Liên quan đến vụ việc tranh chấp bản quyền giữa một bên là đạo diễn Việt Tú, tác giả của vở diễn thực cảnh Thuở ấy xứ Đoài, cùng công ty cổ phần truyền thông DS và một bên là công ty cổ phần Tuần Châu Hà Nội, chủ đầu tư của vở diễn này.
Chiều qua tại Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo của đạo diễn Việt Tú và công ty cổ phần truyền thông DS để cập nhật những thông tin mới nhất về vụ việc này.
Trước đó, vào tháng 6 năm 2017, tại Chùa Thầy Hà Nội, vở diễn Thuở ấy xứ Đoài, vở diễn đầu tiên lấy thực cảnh thiên nhiên làm sân khấu biểu diễn và diễn viên là 140 người nông dân đã được công diễn.
Tuy nhiên, vở diễn này đã dừng lại sau 10 buổi diễn. Sau đó, vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ của Công ty Cổ phần Tuần Châu Hà Nội đã được ra mắt trên chính không gian sân khấu, cùng địa điểm, dàn diễn viên và nhiều chi tiết trùng hợp với vở diễn Thuở ấy xứ Đoài. Từ đó giữa hai bên đã xảy ra tranh chấp.
Ngoài hai chủ thể chính là công ty cổ phần DS là công ty của tôi và công ty cổ phần Tuần Châu Hà Nội có những cái quan điểm về chuyện kiện tụng, thì một đơn vị thứ ba là làm thuê cho đơn vị cổ phần Tuần Châu Hà Nội là đứng ra kiện tôi ở Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh, thì cũng đã chính thức có giấy thông báo từ Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh là chính thức từ chối thụ lý vụ án đó do không có đủ cơ sở.
Nếu mà nói về sáng tạo thì tôi không chấp nhận sự nhập nhằng.
Không chấp nhận sự copy, không chấp nhận sự đạo nhái.
Tại buổi họp báo, đạo diễn Việt Tú đã chỉ ra những điểm giống nhau giữa hai vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ và Thuở ấy xứ Đoài.
Cụ thể, theo đạo diễn Việt Tú, vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ lấy toàn bộ nông dân do anh mất rất nhiều thời gian huấn luyện cho vở diễn Thuở ấy xứ Đoài.
Bên cạnh đó, hai vở diễn còn có nhiều điểm tương đồng về tổ hợp động tác, bố trí đội hình, phục trang đạo cụ, phân bổ diễn viên, cách sử dụng ánh sáng và thiết kế cảnh trí.
Tôi mở báo Thanh Niên ra tôi xem hai cái Guinness. Thì tôi bảo ô, cái này Tú hay quá, Tú được hai cái rồi. Mặc dù cái vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ lại không phải là Tú đạo diễn.
Chứ tôi rất kinh ngạc khi thấy một vở diễn, cái người đạo diễn lại không thuộc về nó với tư cách là tác giả.
Ngoài ra, đạo diễn Việt Tú còn cho rằng vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ đã vi phạm về bản quyền âm nhạc do đã sử dụng lại bản phối khí anh đã dùng cho vở diễn Thuở ấy xứ Đoài.
Cũng như sử dụng trailer Thuở ấy xứ Đoài để quảng cáo bán vé cho vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ là vi phạm bản quyền.
Bằng những lập luận đó, đạo diễn Việt Tú cũng đưa ra.
Thông báo, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã chấp nhận đơn phản tố của anh cùng công ty cổ phần DS kiện công ty cổ phần Tuần Châu Hà Nội về ba vấn đề.
Vi phạm bản quyền, vi phạm hợp đồng và đòi bồi thường với số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.